Các đối tượng phạm tội đã cướp đi sinh mạng của nhiều người với thủ đoạn tàn độc, phi nhân tính.
Sau vụ 4 người trong một gia đình ở Tương Dương, tỉnh Nghệ An bị sát hại chưa lâu.
Thì vào ngày 7 tháng 7 năm 2015 lại xảy ra vụ thảm sát 6 người trong một gia đình ở Bình Phước.
Sau một thời gian ngắn điều tra truy xét thì đến nay những nghi can của vụ án đã bị bắt giữ.
Tuy nhiên, không ai có thể chắc chắn được những vụ án đặc biệt nghiêm trọng như vậy không xảy ra trong thời gian tới.
Và người dân cần phải làm gì để phòng vệ trước những vụ việc tương tự?
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi phần trao đổi giữa biên tập viên Nam Hà và khách mời.
Kẻ thù ác quyết tâm tước đi mạng sống của nhiều người trong cùng một gia đình với những mục đích khác nhau như là cướp tài sản hay trả thù cá nhân.
Có thể kể ra ở đây một vài vụ án điển hình như vụ án do đối tượng Lê Văn Luyện gây ra tại tiệm vàng Ngọc Bích gây chấn động dư luận trong một thời gian dài.
Và mới đây nhất là vụ thảm án xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Qua những vụ án này đã có rất nhiều lời cảnh báo được đưa ra. Tuy nhiên, nhiều gia đình, đặc biệt là các gia đình có điều kiện vẫn còn tâm lý khá chủ quan.
Vậy người dân cần trang bị những kiến thức, kỹ năng như thế nào để bảo đảm an ninh cho ngôi nhà của mình?
Và cần phải ứng phó ra sao để sức khỏe của mình cũng như người thân không bị xâm hại khi đối mặt với tội phạm?
Cùng trao đổi về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay Đại tá Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Tội phạm học.
Trước hết xin mời đại tá cùng quý vị khán giả theo dõi một phóng sự ngắn để thấy rõ hơn về những cố gắng của lực lượng công an.
Trong việc điều tra truy bắt những đối tượng phạm tội trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Vụ thảm sát 6 người trong một gia đình vừa xảy ra tại Bình Phước có thể đánh giá là vụ án đặc biệt nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Bởi sự tàn ác, dã man của hung thủ.
Công tác điều tra phá án được thực hiện hết sức khẩn trương do một ban chuyên án chỉ đạo.
Với sự tham gia của những lực lượng hùng hậu, tinh nhuệ, dày dặn kinh nghiệm nhất.
Âm mưu thù tức về cái chuyện thất tình, và dẫn đến cái chuyện bàn nhau đi giết và cướp, giết và cướp, giết cô này, giết cả nhà và lấy tài sản. Cái số tài sản thì giao cho tên Tiến cầm đã thu giữ được. Sau 3 ngày, hai đối tượng nghi phạm chính của vụ án đã lần lượt sa lưới pháp luật và bước đầu khai nhận những hành vi phạm tội của mình. Cái vụ án này như chúng ta biết là nạn nhân đã bị chết hết. Tài liệu chúng.
cái số tài sản thì giao cho tên tiến tập đã thu giữ được
sau ba ngày hai đối tượng nghi phạm chính của vụ án đã lần lượt xa lưới pháp luật
và bước đầu khai nhận những hành vi phạm tội của mình

Như vậy là chỉ trong một thời gian rất ngắn thì lực lượng công an đã khám phá thành công vụ án xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Ông nhận xét như thế nào về chiến công của lực lượng công an?
trong việc điều trị lực lượng công an đã khám phá thành công vụ án xảy ra tại tỉnh bình phước